Xác định rõ việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh là một nội dung quan trọng của công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, góp phần xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức theo tinh thần chỉ thị 05 của Bộ Chính trị và Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Với tinh thần đó, năm 2017, Tỉnh ủy Hà Nam đã rất quyết liệt trong công tác chỉ đạo việc triển khai thực hiện chỉ thị 05, trong đó có cuộc thi viết Những tấm gương làm theo Bác.
Trong quá trình triển khai, nhiều đảng bộ địa phương đơn vị thể hiện tính chủ động, đầu tư thời gian tài chính, tâm sức để cuộc thi đạt kết quả, có sức lan tỏa trong đời sống cán bộ và nhân dân.
Kết thúc cuộc thi, tỉnh Hà Nam đã thu được 52.087 bài dự thi, trong đó có Đảng bộ huyện Lý Nhân có số lượng bài dự thi cao nhất với 20.089 bài.
Mục tiêu của chúng tôi là sau khi tổng kết cuộc thi sẽ gắn với tổng kết.
Một năm thực hiện chỉ thị 05 và sẽ nêu gương, biểu dương các điển hình tiên tiến, trong đó có các điển hình mà được viết trong các bài viết này.
Mỗi bài viết đều phản ánh về tấm gương người thật việc thật rất chân thực, dung dị, toàn diện trên các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Đa số các bài viết đều khẳng định sức lan tỏa, ảnh hưởng của tấm gương đối với bản thân người viết và cộng đồng xung quanh.
Với mong muốn sẽ ngày càng có nhiều tấm gương trong cuộc sống.
Tôi cũng không hề nghĩ là tôi viết để được giải, mà tôi viết vì trách nhiệm đảng viên, trách nhiệm công dân.
Và viết vì sự thôi thúc của chính bản thân mình, cảm thấy cần phải viết để nêu gương những cái người tốt, việc tốt xung quanh mình.
Cuộc thi có sức lan tỏa mạnh mẽ, thu hút đông đảo cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân tham gia.
Trở thành đợt sinh hoạt chính trị có ý nghĩa thiết thực tại địa phương.
Sức lan tỏa.
Trong cán bộ, đảng viên và nhân dân trong tỉnh đã thu được rất nhiều kết quả.
Và qua đó phản ánh những tấm gương chân thực, bình dị, học và làm theo Bác trên tất cả các lĩnh vực.
Qua đó góp phần vào xây dựng kinh tế, xã hội, an ninh quốc phòng của tỉnh.
Góp phần xây dựng tỉnh và quê hương Hà Nam ngày càng phát triển bền vững và văn minh.
Tới đây, tỉnh Hà Nam sẽ tổ chức biểu.
Dương, khen thưởng các tập thể cá nhân tiêu biểu tại lễ kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ về thăm Hà Nam.
Được tổ chức tại khu di tích lịch sử Cát Tường, xã An Mỹ, huyện Bình Lục.